Trong đó có 11 hồ chứa với dung tích trên 500.000 m khối do công ty khai thác công trình thủy lợi quản lý và 27 hồ đập nhỏ do địa phương quản lý.
Hầu hết các hồ chứa trên địa bàn huyện được đưa vào sử dụng từ những năm 60, 70 của thế kỷ trước.
Do vậy, hiện nhiều hồ chứa trên địa bàn huyện cần nâng cấp, sửa chữa để đảm bảo an toàn sản xuất, đặc biệt là mỗi khi mùa mưa bão tới gần.
Tổng cái kinh phí mà hàng năm mà để đầu tư nâng cấp sửa chữa đối với hồ địa phương quản lý.
Khoảng gần 10 tỷ, trong đó ngân sách địa phương khoảng 5 tỷ và đề nghị ngân sách của tỉnh và của trung ương hỗ trợ bằng các nguồn khác nhau là khoảng gần 5 tỷ.
Đến thời điểm hiện nay thì với sự chỉ đạo như vậy thì chúng tôi cũng đã sửa chữa được 12 cái hồ, còn lại là 15 cái hồ.
Thì nó có cái tính cấp thiết, nó chưa cấp thiết lắm thì chúng tôi sẽ xây dựng cái lộ trình kế hoạch là sẽ hàng năm.
Sẽ bố trí để nâng cấp sửa chữa bằng.
Hồ Quan 1 với dung tích hơn 3.000 mét khối có nhiệm vụ tích trữ và phục vụ nước tưới cho hơn 5 hecta diện tích sản xuất nông nghiệp của ba thôn.
Thôn Quan 1, thôn Tân Kỳ và thôn Dân Chủ của xã Đông Hưng, huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang.
Được xây dựng từ những năm 1960, sau hơn 50 năm được đưa vào sử dụng, hồ đã bị xuống cấp.
Do thân đập được làm bằng đất nên trong quá trình sử dụng, thân.
Bị thấm nước, cống lấy nước bị rò rỉ, cửa van hỏng gây khó khăn cho việc vận hành điều tiết nước.
Do vậy vừa qua, chính quyền địa phương đã cho đầu tư nâng cấp và sửa chữa lại đập Quan 1 để đảm bảo việc tích nước sản xuất của bà con nơi đây.
Theo phân cấp, 42 hồ chứa vừa và lớn được giao cho các công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên khai thác công trình thủy lợi quản lý.
Còn lại các huyện, thành phố quản lý 233 hồ chứa.
Trong đó có rất nhiều hồ chứa trên địa bàn tỉnh đã được xây dựng và đưa vào sử dụng cách đây khoảng 50 năm.
Do đó nhiều hồ chứa, đặc biệt là những hồ chứa vừa và nhỏ đang bị xuống cấp nghiêm trọng, gây khó khăn trong việc tích nước và rất nguy hiểm mỗi mùa mưa bão tới gần.
Bắc Giang thì cũng là một trong những tỉnh khó khăn.
Tỉnh miền núi khó khăn nên là cái kinh phí mà tập trung cho cái đầu tư duy tu sửa chữa các cái hồ đập còn hạn chế.
Nguồn kinh phí đầu tư của Trung ương hàng năm đối với Bắc Giang cho cái công trình thủy lợi, nhất là cái hồ đập thì cũng vẫn hạn chế.
Thì vừa rồi thì là cái dự án mà WB8 đầu tư cho tỉnh Bắc Giang là 12 hồ chứa.
Trong đó là có 6 cái hồ chứa và 8 hồ chứa đang đầu tư thi công.
Đang triển khai thực hiện trong cái giai đoạn từ 2018 cho đến 2020.
Ban quản lý dự án đầu tư xây dựng nông nghiệp phát triển nông thôn đang triển khai thực hiện.
Chúng tôi là rà soát xác định được là có 360 cái công trình thủy lợi cần phải cải tạo, nâng cấp và sửa chữa với kinh phí dự kiến là.

Còn đây là hồ Gốc Song, là một trong bốn công trình hồ đập đang được Ủy ban nhân dân xã Xuân Thủy, huyện Yên Lập, tỉnh Phú Thọ quản lý khai thác.
Hồ có diện tích 1,4 ha, dung tích chứa hơn 30.000 mét khối nước, phục vụ tưới tiêu cho khoảng 80 hecta lúa và hoa màu.
Nhưng hiện nay, đập của hồ đang có dấu hiệu xuống cấp, phần chân bị sụt lún, phần xả tràn, nhiều chỗ đã bị hư hỏng.
Cái độc gốc song hiện tại.
Đang trong cái lúc này mà nó cũng nguy cơ là sạt lở rất lớn, thì ủy ban cũng có cái hướng giao cho hợp tác xã kiểm tra lại và rà soát lại xem cái nguồn kinh phí để đảm bảo thực hiện trong cái thời điểm của năm nay và tránh cái ảnh hưởng cái mùa bão, nó thiên tai nó xảy ra bất chợt một lúc nào đấy nó ảnh hưởng đến cái lụt bão đối với địa phương.
Toàn tỉnh Phú Thọ hiện có trên 1.500 công trình hồ chứa đập thủy lợi, trong đó có 10 công trình đang bị hư hỏng nặng, có nguy cơ mất an toàn cao.
Và 42 công trình hư hỏng cần tiếp tục theo dõi, đánh giá để chủ động có biện pháp khắc phục sửa chữa.
Trước thực trạng đó, ngành nông nghiệp Phú Thọ đã chủ động yêu cầu các địa phương rà soát, đánh giá hiện trạng các công trình hồ chứa nước thủy lợi, xác định rõ những công trình có nguy cơ mất an toàn nhằm kịp thời sửa chữa, khắc phục, đảm bảo an toàn hồ đập mùa mưa lũ.
Chúng tôi đã có rất nhiều văn bản chỉ đạo để yêu cầu các huyện thành thị chỉ đạo các đơn vị vận hành khai thác.
Công trình là phải kiểm tra, rà soát, kịp thời phát hiện sự cố, cũng như là những cái công trình mà có hư hỏng thì chỉ được tích nước ở một cái mức độ nhất định.
Có những công trình thì không được phép tích nước trong mùa mưa lũ nếu như mà nó không an toàn.
Đập hồ Núi Cốc tỉnh Thái Nguyên từng bị thấm thân đập nghiêm trọng vào tháng 7 năm 2000.
Sau thời gian khẩn trương sửa chữa, đến nơi toàn bộ các sự cố đã được khắc phục.
Phần mái hạ lưu đập cũng được xây dựng kiên cố, đảm bảo an toàn cho toàn tuyến và vùng hạ du trước mùa mưa bão năm 2000.
Trước mùa mưa bão thì công ty cũng đã tiến hành kiểm tra cụ thể từng hạng mục một của công trình.
Thì hiện tại thì công trình đã đảm bảo an toàn để đón cái mùa mưa, đảm bảo sẽ không có sự cố xảy ra.
Và trong quá trình mùa mưa thì cũng thường xuyên hàng tháng, hàng quý công ty cũng tiến hành kiểm tra.
Tất cả các hạng mục công trình để mà khi bất kỳ một sự cố nào thì cũng sẽ được xử lý kịp thời.
Trước mùa mưa bão năm nay, kè Hà Châu trên địa bàn huyện Phú Bình cũng đã được tỉnh Thái Nguyên đầu tư sửa chữa nâng cấp mới.
Với tổng kinh phí trên 18 tỷ đồng.
Kè gồm hai hộp phần, phần phía trên dài 200 m, phần phía dưới dài 400 m.
Từ khi được xây dựng kiên cố, người dân sống xung quanh khu vực này không còn lo lắng mỗi khi có mưa bão xảy ra.
Cái kè như này là cũng đỡ được, đỡ phải lo cho tất cả các cháu chỗ gần nhà đây.
Mình thì nhà sân gần chỗ bờ đê này, giờ mình cũng yên tâm hơn là so với trước ngày.
Làm lại kè đã đẹp, giờ là nhìn tất cả những gì là theo ý muốn là cũng thấy đẹp đẽ cả rồi.
Tổng cục Thủy lợi, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã cho biết hiện cả nước đã xây được 7.169 đập, hồ chứa nước thủy lợi.
trong đó có bốn trăm mười chín đập
Đập đang có chiều cao trên 5 mét và 6.750 hồ chứa với tổng chiều dài 1.182 km.
Tổng dung tích chữ nước khoảng 14,5 tỷ m ba, tạo nguồn nước tưới cho gần 1,1 triệu hectare đất nông nghiệp.
Cấp khoảng 1,5 tỷ mét khối nước cho sinh hoạt, công nghiệp đối với 45 trên 63 địa phương.
Tuy nhiên, hiện có tới 1.200 hồ chứa bị hư hỏng, xuống cấp, thiếu khả năng xả lũ nhưng chưa có kinh phí sửa chữa, nâng cấp.
Trong đó khoảng 200 hồ chứa hư hỏng nghiêm trọng và rất nhiều hồ chứa trong số đó không có tường chắn sóng.
Mái đập hạ lưu có hiện tượng nước thấm, cống bị rò rỉ, bê tông tràn xả lũ bị bong tróc, mặt cầu qua tràn nhỏ và không có lan can.
Lòng hồ bị bồi lắng, sân tiêu nứt, thượng lưu và hạ lưu mái đập bị lún gãy, hư hỏng đá kè mái thượng lưu đập.
Hiện nay đã bước vào mùa mưa lũ, cho nên là còn một số những cái công trình là đang thi công.
Thì chúng tôi cũng đề nghị là cần phải tập trung chỉ đạo để mà đảm bảo công trình là thi công vượt lũ và chống lũ an toàn, để đảm bảo tuyệt đối an toàn cho công trình cũng như là an toàn cho người và tài sản ở vùng hạ du.
Chúng tôi đề nghị tức là cần phải thường xuyên tổ chức đánh giá để mà xác định những cái nguy cơ có thể là mất an toàn để và cần phải xử lý.
Thứ hai nữa, khi mà mưa bão mà đến thì cần phải thường xuyên tổ chức là 24 24 giờ tại công trình.
Đặc biệt ở những cái đập hồ chứa là có cái nguy cơ là mất an toàn cao.
Trong bối cảnh diễn biến thời tiết bất thường, nhất là thời điểm mưa lũ, công tác quản lý vận hành và sử dụng đập hồ chứa thủy lợi càng trở nên quan trọng.
Vấn đề cấp bách cần làm ngay lúc này là đẩy nhanh tiến độ để hoàn thành sớm việc tu bổ, nâng cấp đối với các hồ chứa đã xác định được nguồn vốn.
Đối với những hồ chứa còn lại, sớm hoàn thành việc sửa chữa bằng nguồn vốn hỗ trợ cho các địa phương khó khăn.
Vốn trung hạn của các địa phương và của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn giai đoạn hai nghìn hai mươi một.
Cùng với đó, đẩy mạnh xây dựng mạng lưới khí tượng thủy văn chuyên dùng, lắp đặt hệ thống giám sát vận hành hồ chứa.
Tăng cường công tác quan trắc, giám sát vận hành các đập, hồ chứa để nâng cao chất lượng vận hành, bảo đảm an toàn công trình và vùng hạ du.